Một vụ tai nạn giao thông giữa ba xe máy vừa xảy ra tại chân cầu Tôn Đức Thắng thuộc khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, An Giang khiến cho hai người bị thương nặng.

Thành phố Long Xuyên tiếp tục xác minh điều tra và làm rõ.